Kỳ họp lần thứ 13 Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh khóa 13 diễn ra trong hai ngày 29 và 30 tháng 7.
Đây là kỳ họp đầu tiên các đại biểu được trang bị máy tính bảng và sử dụng phần mềm để khai thác tài liệu, hạn chế việc in gửi tài liệu bằng giấy.
Thay vì những tập báo cáo, tờ trình dài hàng chục trang, các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã sử dụng máy tính bảng để khai thác tài liệu.
Và một số tiện ích khác theo mô hình phòng họp điện tử, giúp hạn chế tối đa việc in ấn văn bản giấy, tiết kiệm chi phí, bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là các cái dự thảo nghị quyết kỳ này có liên quan tới tất cả các cái dự thảo nghị quyết cũng như các cái báo cáo của các kỳ trước đó.
Để hết sức là thuận lợi cho đại biểu trong cái việc là nghiên cứu cũng như là theo dõi một cách là có hệ thống.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tập trung đánh giá sâu sắc tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã.

Toán ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm, phân tích rõ nguyên nhân trách nhiệm của hạn chế.
Xem xét quyết định các nhiệm vụ giải pháp chủ yếu để thúc đẩy thực hiện hoàn thành toàn diện các chỉ tiêu mục tiêu.
Nhiệm vụ, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước 6 tháng cuối năm 2023.
Có thể nói, việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào kỳ họp đã khiến các báo cáo tờ trình được trình bày một cách tóm tắt ngắn gọn.
Giúp cho các đại biểu dành nhiều thời gian cho việc nghiên cứu, đưa ra các giải pháp phát triển kinh tế xã hội, chất vấn và trả lời chất vấn.